Thù của địa phương. Trong phần tin quốc tế, quan hệ Trung Quốc Hàn Quốc căng thẳng sau vụ tàu chìm. Thủ tướng Singapore mong muốn một thế giới ổn định và trật tự.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Đây là dịp để các cấp, các ngành tuyên dương các doanh nhân, doanh nghiệp tiêu biểu.
Nhằm cổ vũ động viên, phát huy vai trò tiên phong của doanh nghiệp.
Doanh nhân trong phát triển kinh tế xã hội và hội nhập quốc tế.
Trong những năm qua, các doanh nghiệp, doanh nhân trên cả nước.
Đã tích cực hưởng ứng các phong.
Trào thi đua và ngày càng khẳng định vai trò nòng cốt, tiên phong.
Trong công cuộc xây dựng và bảo vệ đất nước, hội nhập và phát triển.
Hiện nay cả nước có gần 600.000 doanh nghiệp đang hoạt động.
Riêng 9 tháng qua có hơn 91 doanh nghiệp mới thành lập.
Đây là tín hiệu đáng mừng, cho thấy chủ trương cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Khuyến khích khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo, phát triển doanh nghiệp của chính phủ.
Đã từng bước đi vào cuộc sống, tạo được niềm tin trong kinh doanh.
Đây cũng là cơ sở để tiếp tục phấn đấu đến năm hai nghìn hai mươi.
Cả nước có trên 1 triệu doanh nghiệp với chất lượng tốt.
Trong thời gian tới, để phát triển với trình độ cao hơn.
Bước lên nấc thang cao hơn trong chuỗi giá trị toàn cầu.
Các doanh nghiệp Việt Nam phải đóng vai trò nòng cốt.
Bắt nhịp được những chuẩn mực của khu vực và quốc tế.
Năng động sáng tạo, có kiến thức và dám đương đầu với hội nhập để vươn ra biển lớn.
Nhằm khuyến khích động viên tinh thần sáng tạo và cống hiến của thanh niên thủ đô.
Tối 12 tháng 10, Ban Thường vụ Thành đoàn Hà Nội, Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam thành phố.
Đã tổ chức tuyên dương công trình, sản phẩm sáng tạo trẻ.
Của các gương mặt thanh niên tiêu biểu thủ đô năm 2015.
Tại buổi lễ, 11 công trình sản phẩm sáng tạo tiêu biểu của thanh niên thủ đô.
Được lựa chọn từ hơn 50 hồ sơ đề cử của các cơ sở đoàn trực thuộc.
Đặc biệt, tuyên dương các thanh niên thủ đô tiêu biểu gồm 22 gương cán bộ công chức.
Viên chức giỏi, 10 gương người thợ trẻ giỏi, 25 gương doanh nhân trẻ thủ đô tiêu biểu.
Đây đều là những gương thanh niên xuất sắc, trách nhiệm với công việc, không ngừng học tập.
Tu dưỡng đạo đức, chuyên môn nghiệp vụ để trở thành những người thợ giỏi, cán bộ, công chức.
Có năng lực chuyên môn, có trách nhiệm với bản thân, trách nhiệm với công việc, cộng đồng.
Đây là một hoạt động rất ý nghĩa nhằm động viên khích lệ đoàn viên thanh niên thủ đô.
Sống có trách nhiệm với bản thân, công việc và cộng đồng.
Cùng chung tay xây dựng thủ đô giàu đẹp, văn minh, hiện đại.
Trong cuộc họp phân tích thị trường Á Âu nhằm hỗ trợ doanh nghiệp Việt Nam đẩy mạnh xuất khẩu hàng hóa.
Sang thị trường này, Bộ Công Thương đã khẳng định mở cửa thị trường Á Âu, cơ hội lớn cho xuất khẩu Việt Nam.
Quan hệ thương mại song phương năm 2015 giữa hai bên là 3,6 tỷ đô la Mỹ, tăng 6% năm 2014.
Tuy nhiên, kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam sang khối liên minh chỉ chiếm khoảng một.
khối liên minh
Tổng nhập khẩu của khối này và kim ngạch nhập khẩu của Việt Nam từ khối liên minh chỉ chiếm khoảng 0,5% tổng kim ngạch xuất khẩu của khối.
Việt Nam đang là đối tác ký hiệp định thương mại tự do đầu tiên với Liên minh Á Âu.
Điều này mở ra một cơ hội rất lớn cho xuất khẩu của Việt Nam khi gần 90% dòng thuế được cắt giảm thuế quan nhập khẩu.
Trong đó 59,3% được xóa bỏ ngay khi hiệp định có hiệu lực.
Sau hội nghị này, Bộ Công Thương sẽ tiếp thu ý kiến đóng góp của các cơ quan hữu quan Việt Nam và khối liên minh để nghiên cứu triển khai.
Thực hiện các biện pháp, giải pháp nhằm tăng cường hợp tác, thúc đẩy thương mại song phương giữa Việt Nam và Liên minh Kinh tế Á Âu.
Tận dụng tối đa các lợi thế được hưởng từ Hiệp định Việt Nam EAEU.
Nhu cầu của người dân ngày càng nâng cao cùng với sự phát triển của kinh tế xã hội, bởi vậy chủ đầu tư của các dự án xây dựng chung cư.
Khu đô thị phải nỗ lực để tạo nên nhiều tiện ích.
Hiện nay bên cạnh những yếu tố về vị trí, giao thông thuận tiện, minh bạch về pháp lý dòng tiền.
Người mua nhà còn đặc biệt quan tâm đến chất lượng môi trường sống tại dự án.
Từ thiết kế cảnh quan, thiết kế căn hộ đến môi trường sống và các dịch vụ tiện ích.
Khi mà quyết định mua một căn nhà thì chúng tôi thường là sẽ đánh giá cái tiện ích xung quanh cái căn nhà đó.
Và cái khu mà mình sẽ sống như thế nào.
Đó là đầu tiên là khi đi học con cái mình sẽ được học ở một môi trường như thế nào.
Và xung quanh từ chợ búa hay cảnh quan hay là không khí môi trường.
Cũng như là cái quan điểm của cái chủ đầu tư nơi đô thị nơi mình sinh sống ạ.
Khi mà mình muốn mua một căn nhà tại một khu đô thị mới.
Cái mà đầu tiên mình mong muốn ở tiện ích đó là sự đồng bộ.
Thứ nhất là về trường học, thứ hai là về cái dịch vụ chăm sóc sức khỏe.
Thứ ba là về cái dịch vụ khách hàng.
Đó là tất cả các yếu tố mà mình mong muốn.
Sự thay đổi về quan niệm cách đây một vài năm đến bây giờ cũng đã nhìn thấy rất là rõ rệt.
Trước đây thì người ta thường nhắm vào vị trí, nhắm vào những cái tiện nghi bên trong căn hộ.
Những cái thông số như là giá bán trên 1 mét vuông.
Còn bây giờ những cái thông số quan trọng hơn là giải pháp các chủ đầu tư đưa ra là gì.
Để có thể sở hữu một căn hộ.
Tổng thể cái giá trị của căn hộ là bao nhiêu và đồng thời các cái tiện ích.
Và cái phong cách sống của căn hộ đấy đem lại.
Thì tôi nghĩ là những cái xu hướng này được nhận thấy rất rõ trên thị trường.
Thực tế dù chưa đến mức cung lớn hơn cầu.
Nhưng việc nguồn cung trong vài ba năm trở lại đây của các dự án trung và cao cấp khá dồi dào.
Khiến cho các tiện ích lại càng được chú ý và trở thành yếu tố cạnh tranh của các dự án.
Hiện người dân ở.
Một số địa phương trong tỉnh Hậu Giang đang phải tập trung thu hoạch dứt điểm vụ lúa thu đông.
Tuy nhiên do năng suất thấp.
Trong khi chi phí thu hoạch tăng cao.
Giá lúa tươi trên thị trường sụt giảm đã gây khó khăn cho người nông dân.
Đến nay, nông dân ở tỉnh Hậu Giang đã thu hoạch khoảng 45.000 hectare.
Trong tổng số 50.500 ha lúa thu đông năm 2015.
Năng suất bình quân ước đạt 5 tấn một hectare.
Hiện tại đang vào mùa mưa nên năng suất giảm nhiều.
Thương lái thu mua lúa tươi tại ruộng loại giống OM 5451 từ 4.300 đến 4.350 đồng một kg.
Giống ir 50404 giao động từ 3.900 đến 4.100 đồng một kg.
Giảm hơn 200 đồng một kg so với tháng trước.
Với mức giá này, sau khi trừ hết các khoản chi phí.
Nông dân thua lỗ gần 200.000 đồng một công.
Nguyên nhân chủ yếu là do vào thời điểm cuối vụ.
Thời tiết mưa dầm làm cho lúa sập, thất thoát trong quá trình thu hoạch.
Làm giảm năng suất, chất lượng.
Theo chỉ đạo của Chính phủ và hướng dẫn của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Tỉnh Quảng Trị vừa hoàn tất công tác rà soát xã đặc biệt khó khăn.
vùng bãi ngang ven biển giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Theo đó, tỉnh Quảng Trị đề xuất Chính phủ công nhận 13 xã đặc biệt khó khăn vùng bãi ngang ven biển.
Các xã này đều chỉ đạt dưới 14 trên 19 tiêu chí về xây dựng nông thôn mới.
Tỷ lệ hộ nghèo trên 11.
Đây là những xã bị ảnh hưởng nặng nề bởi sự cố môi trường biển vừa qua.
Đời sống nhân dân hết sức khó khăn, tỷ lệ mất việc làm tăng đột biến.
Việc đề xuất Chính phủ đưa 13 xã nêu trên vào danh sách xã đặc biệt khó khăn vùng bãi ngang ven biển.
Để được ưu tiên hỗ trợ đầu tư cơ sở hạ tầng thiết yếu của chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững.
Giai đoạn 2016-2020, thực hiện chính sách an sinh xã hội và giảm nghèo, góp phần giảm nghèo bền vững.
Tại xã Hải Bình, huyện Tĩnh Gia, Viễn thông VNPT Thanh Hóa vừa tổ chức giới thiệu dịch vụ thông tin di động vệ tinh Vinaphone S.
Tới các ngư dân chủ sở hữu phương tiện đánh bắt hải sản xa bờ.
Xã Hải Bình, huyện Tĩnh Gia có 215 phương tiện thủy sản, trong đó có tới 150 phương tiện khai thác hải sản xa bờ.
Và tổ chức dịch vụ hậu cần cơ động trên biển.
Khu vực này còn có 500 phương tiện nghề cá trong và ngoài tỉnh thường xuyên cập cảng cá, neo đậu trên Lạch Bạng.
Sau khi được giới thiệu về Vinaphone S, dịch vụ tích hợp di động mặt đất và vệ tinh.
Cho phép đảm bảo thông tin liên lạc trên mọi địa hình, thời tiết với vùng phủ sóng 100% lãnh thổ Việt Nam.
Và 140 quốc gia khác trên thế giới.
Các chủ sở hữu phương tiện nghề cá kiến nghị nhà nước có chính sách hỗ trợ chủ tàu cùng ngư dân tiếp cận dịch vụ này.
Để thông tin di động vệ tinh Vinaphone S phủ rộng giúp ngư dân chủ động cập nhật tình hình thời tiết.
Trợ giúp nhau cứu hộ cứu nạn, giảm thiệt hại do tai nạn, rủi ro có thể xảy ra khi lao động trên biển.
Quá trình sử dụng cái thiết bị này qua một thời gian.
Tôi cảm thấy cái thiết bị nó tiện ích cho người sử dụng.
Giá thì nó hơi cao, vì vậy cho nên là để thông tin về cái thiết bị hơn nữa thì muốn chính phủ có cái hỗ trợ.
Về giá cả, giá cước, giá thiết bị để cho ngư dân tiếp cận gần hơn với cái máy này.
Cùng với đó, dịch vụ thông tin di động vệ tinh.

Còn đáp ứng yêu cầu thông tin bảo đảm an ninh quốc phòng, phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn trên biển.
Hải đảo hay miền núi, biên giới, vùng sâu, vùng xa.
Tin trong nước đáng chú ý, sớm tháo gỡ những bất cập vướng mắc trong quá trình thực hiện kê khai đền bù ở Hà Tĩnh.
Bắc Cạn đang có những giải pháp tích cực để xây dựng nông thôn theo đặc thù của địa phương.
Mặc dù đã được quan tâm chỉ đạo thực hiện quyết liệt.
Song do khối lượng công việc rất lớn, phạm vi ảnh hưởng rộng, đối tượng thiệt hại nhiều.
Thuộc các lĩnh vực khác nhau và chưa có hệ thống văn bản quy định hướng dẫn đồng bộ.
Đầy đủ nên công tác kê khai, xác định thiệt hại, áp giá bồi thường cho các hộ dân bị ảnh hưởng sự cố môi trường ở Hà Tĩnh.
Đang gặp không ít khó khăn, tiến độ thực hiện chậm so với quy định.
Tính đến nay, tỉnh Hà Tĩnh đã tiến hành kê khai, xác định thiệt hại tại 344 thôn xóm thuộc 63 xã phường của 7 huyện, thị xã, thành phố.
Các tổ công tác đã tiến hành xác định đối tượng, phát phiếu kê khai bước đầu cho gần 7 tàu cá.
Hectare nuôi ao hồ, hơn 31 mét khối diện tích nuôi lồng bè, 127 hectare sản xuất muối.
Và 47.960 lao động bị ảnh hưởng với tổng giá trị thiệt hại là hơn 2.000 tỷ đồng.
Do thực tiễn quá trình kê khai, xác định thiệt hại, áp giá bồi thường diễn ra đa dạng nên tiến độ thực hiện bị kéo dài hơn.
xác định thiệt hại áp giá bồi tường diễn ra đa dạng nên tiến độ thực hiện bị kéo dài hơn so với quy định
Khá phong phú. Phong phú về vật liệu, phong phú về công suất, phong phú về hình thức đánh.
Nó sẽ khác nhau về cái thu nhập trong thực tiễn.
Nhưng mà mình đang áp dụng một mức, do đó khi áp giá và công khai thì cũng có nhiều ý kiến.
Cái thứ hai là trong cái hình thức đánh đối với các cái thuyền ven biển và cái thuyền ven sông nó cũng có khác nhau.
Ngoài ra, quá trình triển khai hội họp ở các thôn gặp nhiều khó khăn.
Người dân yêu cầu đòi hỏi một số nội dung ngoài nội dung kê khai.
Xác định thiệt hại, làm ảnh hưởng đến công tác tuyên truyền hướng dẫn kê khai.
Cá biệt có 4 thôn ở xã Kỳ Lợi, thị xã Kỳ Anh, người dân chưa hợp tác kê khai.
Ba thôn ở Kỳ Hà, thị xã Kỳ Anh mới kê khai được từ 15% đến 30% số hộ bị ảnh hưởng.
Và đến nay đã dừng hợp tác kê khai.
Phía xã đã tổ chức thành lập các cái tổ kê khai ở cấp thôn.
Thành lập ban chỉ đạo, thành lập hội đồng đánh giá.
Việc triển khai thì đã triển khai đến tận người dân.
Nhưng là đến tại thời điểm hiện nay thì thôn Bạc Hà là người dân cũng chưa phối hợp.
Hợp tác trong công tác kê khai.
Mặc dù thì cán bộ thôn cũng như là ban chỉ đạo của xã cũng đã tổ chức tuyên truyền vận động.
Để cho người dân đến kê khai.
Cùng với đó, nhiều nội dung hướng dẫn của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn còn chưa rõ.
Thực tế phát sinh tình huống chưa có trong quy định đã gây ra những khó khăn trong việc kê khai.
Đặc biệt là các đối tượng thuộc lĩnh vực dịch vụ du lịch, thương mại ven biển.
Thực tế, quá trình kê khai xác định.
Thiệt hại, áp giá bồi thường cho người dân ở Hà Tĩnh đã xuất hiện nhiều bất cập, khó khăn.
Nếu các bộ ngành trung ương không sớm điều chỉnh, bổ sung và giải đáp thỏa đáng những kiến nghị.
Phản ánh của người dân thì chưa biết đến bao giờ tỉnh Hà Tĩnh mới hoàn tất được hồ sơ.
Để chi trả tiền đền bù hỗ trợ.
Đến nay, Bắc Kạn là tỉnh duy nhất trong cả nước chưa có xã nào đạt chuẩn nông thôn mới.
Nguyên nhân được tỉnh xác định là do dân số ít, cư trú phân tán, tỷ lệ hộ nghèo cao.
Địa hình hiểm trở, nguồn lực hạn chế.
Do vậy, quá trình xây dựng nông thôn mới đang gặp rất nhiều khó khăn.
Bắc Kạn đang có những giải pháp tích cực để xây dựng nông thôn theo đặc thù của địa phương.
Đến nay, xã Quân Bình, huyện Bạch Thông đã đạt 18 tiêu chí.
Cấp ủy chính quyền địa phương đang tiếp tục chỉ đạo hoàn thành tiêu chí về môi trường.
Để cuối năm nay sẽ trở thành xã nông thôn mới của tỉnh.
Có được kết quả này là do trong những năm qua, Quân Bình đã phát huy cao độ nội lực.
Phát huy tiềm năng đất đai để tăng thu nhập, nâng cao đời sống nhân dân.
Từ đó người dân có điều kiện đóng góp xây dựng hạ tầng thôn xóm.
Cùng với đó, tỉnh đã tập trung nguồn lực xây dựng các công trình hạ tầng cho xã.

nhưng mà ở đây thì đối với quân bình chúng tôi là cái điều kiện phát triển chăn nuôi lợn
Thì chúng tôi sẽ trong thời gian tới tập trung khai thác tối đa cái tiềm năng của địa phương.
cái thứ hai nữa là chúng tôi sẽ phải tập trung để giải quyết cái việc làm cho người lao động trên địa bàn

Cái thứ hai nữa là chúng tôi sẽ phải tập trung để giải quyết cái việc làm cho cái người lao động trên địa bàn bằng.
Cách là có thể đào tạo nghề. Cùng với Quân Bình, năm 2016, tỉnh Bắc Kạn còn chọn 3 xã khác làm điểm xây dựng nông thôn mới.
Tuy nhiên đến nay các xã này mới chỉ đạt từ 13 đến 16 tiêu chí, khả năng rất khó về đích trong năm nay.
Khó khăn lớn nhất của các xã này là đội ngũ cán bộ xã chưa đạt chuẩn, hạ tầng kinh tế xã hội thiếu.
Tiêu chí về môi trường rất khó thực hiện, nguồn lực đầu tư của nhà nước hạn chế.
Trong khi nhân dân không có khả năng đóng góp.
Tiêu chí trong thôn thì cái xóa đói giảm nghèo ấy thì có một số hộ gia đình ấy thì nó thiếu vốn sản xuất.
Với lại thiếu đất sản xuất thì cái này là khó khăn cái vấn đề kinh tế của trong thôn.
Bên cạnh đó, một số tiêu chí trong bộ tiêu chí xây dựng nông thôn mới chưa phù hợp.
Với tình hình thực tế ở địa phương.
Như rất nhiều thôn bản ở vùng cao, vùng sâu, vùng xa chỉ có từ 20 đến 25 hộ.
Nhu cầu làm nhà văn hóa từ 50 đến 70 chỗ ngồi là đủ.
Hoặc như tiêu chí về đường giao thông yêu cầu phải rộng 3 mét thì sẽ khó thực hiện được.
Vì địa hình nhiều nơi là núi đá, việc làm đường sẽ cần kinh phí rất lớn.
Các hộ dân ở không tập trung khi mà đầu tư một cái đường giao thông vào.
Thì để mà cái phần đóng góp của người dân đóng góp vào một con đường.
Ngoài đường trung tâm này vào thôn thì cái việc đóng góp của người dân thì cũng rất là khó khăn.
Hai nữa là cái tiêu chí về môi trường, thì cái việc huy động để mà cộng đồng và xã hội.
Cùng thực hiện cái tiêu chí nông thôn về cái môi trường thì cũng còn rất là khó khăn.
Với đặc thù của một tỉnh miền núi, dân cư thưa thớt, cư trú phân tán, nguồn lực hạn chế.
Tỉnh Bắc Kạn xác định trong quá trình xây dựng nông thôn mới, không chạy theo xây dựng kết cấu hạ tầng.
Mà chú trọng cải thiện đời sống nhân dân bằng cách tập trung.
Đào tạo nghề, phát triển sản xuất hàng hóa, xây dựng các hợp tác xã, tổ hợp tác.
Giải quyết vấn đề đầu ra cho nông lâm sản, giữ gìn bản sắc văn hóa của các dân tộc.
Các em học sinh ở các trường trung học phổ thông học môn học giáo dục quốc phòng.
Chỉ trong thời gian 15 ngày trước khi vào năm học mới.
Nên vấn đề tiếp thu của các em còn nhiều hạn chế.
từ năm học hai nghìn mười ba hai nghìn mười bốn
Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đã đưa môn học này vào chương trình học chính thức của năm học.
Từ đó các em học sinh được nắm bắt nhiều nội dung về quốc phòng.
Và trong tình hình hiện nay, công tác này càng trở nên quan trọng.
Cấp thiết hơn bao giờ hết.
Ghi nhận của các trường trung học phổ thông trên địa bàn huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Đây là một tiết học của bộ môn giáo dục quốc phòng.
Ở trường Trung học phổ thông Nguyễn Hữu Thuận, huyện Triệu Phong.
Hôm nay các em sẽ được giáo viên hướng dẫn các nội dung thực hành về.
Kỹ thuật lắp ráp bắn súng tiểu liên ak.
Và các thế đứng bắn, nằm bắn. Nhờ thực hiện tốt công tác giảng dạy nên năm học.
Trường trung học phổ thông Nguyễn Hữu Thận có hơn 90% học sinh đạt khá giỏi.
Qua đó góp phần quan trọng định hướng tư tưởng.
Nâng cao ý thức trách nhiệm cho học sinh đối với nhiệm vụ xây dựng.
Và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình hiện nay.
trường trung học phổ thông nguyễn hữu thuận có hơn chín mươi học sinh đối với nhiệm vụ xây dựng
Có ý thức tổ chức kỷ luật, rồi là những cái kỹ năng quân sự an ninh để mà xây dựng.
Cùng với việc đổi mới giáo dục, công tác giáo dục quốc phòng được các trường trung học phổ thông.
Trên địa bàn huyện Triệu Phong chú trọng cả về hình thức, phương pháp cũng như nội dung giảng dạy.
Phù hợp với tình hình thực tế của địa phương, góp phần nâng cao chất lượng, hiệu quả môn học này. Trong những năm học qua, trường Trung học phổ thông Chu Văn An đã có cái sự quan tâm đầu tư. Thứ nhất là về con người thì chúng tôi đã gửi giáo viên đi đào tạo chứng chỉ giảng dạy.

Để bổ sung, đảm bảo nâng cao chất lượng dạy học của bộ môn. Trên cơ sở đó thì nhà trường bám vào cái chương trình giáo dục của Bộ Đào tạo để tổ chức giáo dục cho các em học sinh trong nhà trường. Thì hàng năm, Ban Chỉ huy Quân sự huyện tham mưu cho Hội đồng Giáo dục Quốc phòng An ninh của huyện là kiểm tra các cái đơn vị đối với là nhà.
trường trung học phổ thông nguyễn hữu thuận có hơn chín mươi học sinh đối với nhiệm vụ xây dựng
Nâng cao ý thức trách nhiệm xây dựng nền quốc phòng không ngừng được củng cố và lớn mạnh.
Đáp ứng yêu cầu của sự nghiệp xây dựng và bảo vệ vững Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Trong phần tin quốc tế, quan hệ Trung Quốc Hàn Quốc căng thẳng sau vụ tàu chìm.
Thủ tướng Singapore mong muốn một thế giới ổn định và trật tự.
Việc triệu tập đại diện ngoại giao Trung Quốc tại Hàn Quốc.
Chính phủ Hàn Quốc chính thức phản đối việc tàu Trung Quốc đâm chìm tàu tuần duyên Hàn Quốc.
Hôm 7 tháng 10 vừa qua, đồng thời cho biết sẽ có biện pháp mạnh kiểm soát các tàu đánh cá trái phép.
Trong vùng biển nước này.
Động thái này khiến quan hệ hai nước Trung Quốc và Hàn Quốc đột nhiên trở nên căng thẳng.
Trong bối cảnh hai nước đang có nhiều lợi ích chung từ mối quan hệ song phương.
Hàn Quốc đã triệu đại sứ Trung Quốc Khâu Quốc Hồng đến để phản đối việc tàu cá Trung Quốc.
Va chạm có chủ ý với một tàu tuần duyên của lực lượng bảo vệ bờ biển Hàn Quốc.
Khiến tàu này bị lật và chìm hôm 7 tháng 10 vừa qua.
Đồng thời yêu cầu Trung Quốc có các biện pháp để ngăn chặn vụ việc tái diễn.
Động thái này diễn ra chỉ 2 ngày sau khi Bộ Ngoại giao Hàn Quốc triệu Tổng lãnh sự Trung Quốc.
Ở Seoul để gửi công hàm phản đối chính thức.
Về phần mình, Trung Quốc cũng cho biết đang xem xét và điều tra vụ việc.
Ngày 7 tháng 10 vừa qua, tàu cao tốc 4,5 tấn của lực lượng bảo vệ bờ biển Hàn Quốc.
Đã bị lật khi xảy ra va chạm với hai tàu cá Trung Quốc.
Trong đó có một tàu có trọng tải 100 tấn.
Tại vùng biển cách đảo Sông Trương 76 km về phía tây nam.
Rất may vụ việc không gây thương vong.
Sau nhiều vụ tấn công khủng bố rồn rập từ hơn một năm qua.
Trong cuộc họp nội các hàng tuần.
Chính phủ Pháp vừa thông qua sắc lệnh thành lập lực lượng vệ binh quốc gia.
Nhằm tăng cường an ninh trước các vụ tấn công cực đoan trên khắp cả nước.
Lực lượng vệ binh quốc gia Pháp được thành lập trên cơ sở các lực lượng dự bị hiện nay.
Dự kiến đến năm 2018, lực lượng này sẽ có 84.000 người.
Lực lượng vệ binh quốc gia sẽ thực hiện nhiều nhiệm vụ.
Từ tuần tra các tuyến phố tại những thành phố lớn.
Tới việc bảo đảm an ninh cho sự kiện thể thao và lễ hội lớn.
Cũng như phối hợp với lực lượng quân đội.
Hiện Pháp có 63.000 quân nhân và cảnh sát dự bị thường trực.
Ý định thành lập lực lượng bao gồm cả những công dân sẵn sàng phục vụ đất nước.
Sau loạt vụ tấn công khủng bố đẫm máu tại Paris hồi tháng 11 năm ngoái.
Trong hơn một năm rưỡi qua, tại Pháp đã xảy ra nhiều vụ tấn công khủng bố kinh hoàng.
Khiến hơn 200 người thiệt mạng.
Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long vừa có bài phát biểu trước Quốc hội Australia.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức 3 ngày tại Australia.
Qua đó ông bày tỏ mong muốn một thế giới ổn định và trật tự.
Nơi các nước lớn và nhỏ chia sẻ sự thịnh vượng trong hòa bình.
Trong bài phát biểu, Thủ tướng Lý Hiển Long đã đề cập đến những điểm tương đồng giữa hai nước.
Lợi ích chiến lược chung cũng như quan điểm trong các vấn đề của khu vực châu Á.
Ông cũng nhấn mạnh mong muốn một thế giới ổn định và trật tự.
Các nước cùng chia sẻ sự thịnh vượng trong hòa bình.
Thủ tướng Lý Hiển Long là vị thủ tướng đầu tiên của Singapore phát biểu trước Quốc hội Australia.
Singapore và Australia nhìn nhận Mỹ đang đóng vai trò quan trọng.
Trong việc thúc đẩy hòa bình và ổn định tại châu Á.
Cùng lúc hai nước cũng muốn tăng cường hợp tác với Trung Quốc, đối tác thương mại lớn nhất của mình.
Theo kế hoạch, ngày 13 tháng 10, Thủ tướng Singapore và Thủ tướng nước chủ nhà.
Sẽ chính thức thông qua một thỏa thuận cho phép nhiều binh sĩ Singapore tập huấn tại Australia.
Một vụ hỏa hoạn xảy ra tại một trong những nhà máy của công ty điện lực Tokyo.
nằm ở ngoại ô thủ đô Tokyo, đã khiến hơn 350.000 hộ dân ở thủ đô bị mất điện.
Theo các phương tiện truyền thông Nhật Bản, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại một trong những nhà máy.
Của công ty điện lực Tokyo nằm ở tỉnh Saitama, ngoại ô thủ đô Tokyo.
Khiến hơn 350.000 hộ gia đình ở thủ đô bị mất điện.
Lực lượng cảnh sát và cứu hỏa đã được huy động tới hiện trường để dập lửa.
Ngọn lửa ban đầu được phát hiện bắt nguồn từ đường dây tải điện gần Tokyo.
Ảnh hưởng tới các tòa nhà ở thủ đô, buộc ít nhất hai tuyến đường tàu điện phải ngừng hoạt động.
Đám cháy đã gây ra những cột khói đen dày đặc bao phủ một vùng trời của Tokyo.
Thông tin ban đầu cho biết có khả năng đám cháy đã khiến đường dây truyền tải điện.
Của trạm biến áp bị hỏng, dẫn tới mất điện trên khắp khu vực thủ đô Tokyo.
Hiện chưa có báo cáo về thương vong hay thiệt hại nào do mất điện trên quy mô lớn gây ra.
Hãng YouTube thuộc sở hữu của tập đoàn Google thông báo đã mua lại Famebit.
Một công ty chuyên môi giới quảng cáo các sản phẩm trên các video trực tuyến.
Và thu hút người xem đến những sản phẩm này.
YouTube không tiết lộ các điều khoản tài chính của thỏa thuận mua lại Fembit.
Đại diện YouTube cho biết mối quan hệ của Google với những thương hiệu.
Và các quan hệ đối tác của YouTube với những nhà sáng tạo.
Kết hợp với công nghệ và kinh nghiệm của Famebit sẽ giúp tăng cơ hội.
Cho những sản phẩm được gắn thương hiệu của YouTube.
Trong năm qua, 100 nhà quảng cáo hàng đầu đã tăng số tiền chi cho quảng cáo video trên YouTube là 50%.
Famebit là công ty có các sản phẩm là nền tảng công nghệ.
Cho phép các thương hiệu có thể kết nối với người gây ảnh hưởng trên YouTube.
Famebit có các dịch vụ chứng thực cũng như đánh giá các sản phẩm.
Hướng dẫn, vận chuyển và các video quảng cáo khác.
Công ty này có trụ sở đặt tại Nam California, Mỹ.
Triển lãm hàng không vũ trụ quốc tế.
Nhật Bản 2016 đã khai mạc tại trung tâm triển lãm Tokyo Big Sight.
Do Hiệp hội các công ty hàng không vũ trụ Nhật Bản phối hợp với Trung tâm Triển lãm Tokyo Big Sight tổ chức.
Triển lãm quy tụ 792 doanh nghiệp tổ chức đến từ Nhật Bản và 31 quốc gia trên thế giới.
Được đánh giá là triển lãm hàng không vũ trụ quốc tế Nhật Bản lớn nhất 50 năm qua. Trong số 6.
602 doanh nghiệp và tổ chức của Nhật Bản tham gia triển lãm.
Có nhiều doanh nghiệp tập đoàn hàng đầu như Mitsubishi, Fuji, Kawasaki, Japan Airlines.
Bên cạnh việc triển lãm các sản phẩm hàng không tiên tiến nhất như thiết kế mới, phụ tùng.
Giải pháp công nghệ thông tin, thiết bị kiểm tra, đo đạc.
Các doanh nghiệp Nhật Bản cũng tiến hành quảng bá sản phẩm hàng không của mình.
Tập đoàn Lockheed Martin của Mỹ với máy bay chiến đấu tàng hình F-35.
Là một trong những điểm trưng bày nổi bật nhất tại GA 2015.
Airbus mang đến mẫu máy bay trực thăng mới nhất.
Hãng Boeing giới thiệu dòng máy bay Dreamliner với các thế hệ Boeing 787 Dreamliner.
Triển lãm hàng không vũ trụ quốc tế Nhật Bản 2016 diễn ra từ ngày 12 đến ngày 15 tháng 10.
Thu hút hàng chục nghìn lượt khách tham quan.
Xin lỗi Việt Nam là chiến dịch được báo Hankyoreh 21 Hàn Quốc phát động năm 1997.
Nhằm kêu gọi lời xin lỗi từ phía chính phủ Hàn Quốc về những vụ thảm sát thường dân của lính Đại Hàn.
Trong chiến tranh Việt Nam và thông qua Quỹ Hòa bình Hàn Việt quyên góp tài chính hỗ trợ.
Nạn nhân Việt Nam thực hiện các hoạt động xã hội tình nghĩa, tưởng niệm, kêu gọi hòa bình.
Chiến dịch này đang lan tỏa mạnh trong xã hội Hàn Quốc.
Đây là bia tưởng niệm 83 nạn nhân bị thảm sát ngày 19 tháng 8 năm 1945.
Trong một trận càn của lính Đại Hàn tại Nổng Thoàng, xã Sơn Viên, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Theo giáo sư Hàn Quốc Henik Quân, tác giả của nhiều cuốn sách nổi tiếng về chiến tranh Việt Nam.
Đã có trên 43 vụ thảm sát đẫm máu do binh lính Hàn Quốc thực hiện tại Việt Nam được xác nhận.
Trong đó có ít nhất 13 vụ giết trên 100 người.
Năm 1999, báo Hankyoreh 21 lần đăng tải về các vụ thảm sát ở Việt Nam.
Đã gây sốc người dân trong và ngoài nước Hàn.
Hình ảnh về những nhân chứng còn sót lại của vụ thảm sát tại Quảng Nam, Quảng Ngãi, Phú Yên và Bình Định.
Được đăng tải và mời tham gia vào các hoạt động của chiến dịch Xin lỗi Việt Nam.
Đã tạo nên một làn sóng mạnh mẽ kêu gọi chính phủ Hàn Quốc phải có lời xin lỗi Việt Nam.
Từ năm 1999.
Khi vấn đề về những vụ thảm sát của lính Hàn Quốc gây ra trong chiến tranh ở Việt Nam được phát hiện.
Thì trong xã hội Hàn Quốc đã có một làn sóng yêu cầu chính phủ phải có lời thành thật xin lỗi Việt Nam.
Chúng tôi đã đi tìm lại lịch sử, sưu tầm nhiều tư liệu, hiện vật.
Phát động các cuộc thi sáng tác về chủ đề chiến tranh Việt Nam.
Và vấn đề hàn gắn vết thương chiến tranh từ phía Hàn Quốc.
Vừa qua, lần đầu tiên Quỹ Hòa bình Hàn Việt tổ chức trao tặng 59 hiện vật tài liệu.
Liên quan đến chiến dịch Xin lỗi Việt Nam cho Bảo tàng Đà Nẵng.
Bao gồm bức tượng Pieta Việt Nam.
Tác phẩm được sáng tác nhằm an ủi linh hồn của những người đã nằm xuống.
Trong những cuộc thảm sát và các bức ảnh, sách, phim tài liệu.
Tưởng niệm về những nạn nhân trong các vụ thảm sát cùng nỗ lực hàn gắn vết thương chiến tranh.
Tất cả đều nhằm mục đích hướng đến hòa bình, hữu nghị và phản đối chiến tranh.
Chúng em đã được học tìm hiểu về chiến tranh Việt Nam.
Cùng những sự thật thảm khốc mà người dân phải gánh chịu.
Và nhiều cuộc chiến tranh vẫn đang diễn ra ở Afghanistan, Syri.
Vì thế chúng ta càng có lý do để không cho phép chiến tranh xảy ra.
Hiện nay những nhân chứng chúng tôi tìm gặp những năm 1999 đã không còn mấy người.
Vì thế chúng tôi cũng cảm thấy là quá muộn khi nói lời xin lỗi đối với các nạn nhân bị thảm sát.
Dẫu vậy, chúng tôi hy vọng với những việc làm và hành động của Quỹ Hòa bình Hàn Việt.
Chúng tôi đã phần nào thể hiện lòng thành thật xin lỗi Việt Nam.
Của người dân Hàn Quốc.
Và đó cũng là thông điệp hòa bình cho hai nước trong tương lai.
Bên cạnh việc tìm lại sự thật của cuộc chiến.
Phong trào xin lỗi Việt Nam đã thu hút được đông đảo người dân Hàn Quốc.
Quyên góp ủng hộ gia đình nạn nhân các vụ thảm sát.
Tình nguyện tham gia nhiều hoạt động xã hội tình nghĩa.
Tưởng niệm và thúc đẩy hòa bình hữu nghị giữa hai nước Việt Hàn.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình Thời sự sáng của Truyền hình Nhân dân.